Về chính trị và kinh tế với các nước trên thế giới.
Trong bối cảnh đổi mới và hội nhập.
Đảng ta đã phát huy sức mạnh dân tộc.
Với sức mạnh thời đại, tận dụng những cơ hội.
Mà thế giới mang lại, xây dựng các mối quan hệ.
Hợp tác chiến lược trên cơ sở.
Tôn trọng độc lập, chủ quyền và toàn vẹn lãnh thổ.
Việt Nam sẵn sàng đóng góp.
Và phong trào gìn giữ hòa bình.
Trong khu vực và trên thế giới.
Vị thế của Việt Nam ngày càng được nâng cao.
Trên trường quốc tế.
Ở thời điểm của Hồ Chí Minh.
Ông đã đi học hỏi, tranh thủ.
Sự giúp đỡ của bạn bè quốc tế.
Thì hiện nay Việt Nam cũng vậy.
Từ năm 2000 trở lại đây.
Đảng Cộng sản Việt Nam đã đa dạng hóa.
Các mối quan hệ ngay cả với các nước.
Ngày trước là kẻ thù như Pháp, Mỹ, Nhật.
Việt Nam đã thắt chặt các mối quan hệ đó.
Trên nhiều lĩnh vực cho thấy.
Chính sách của Việt Nam là rất mở cửa.
Và nhận được sự hỗ trợ từ các nước trên thế giới.
Việt Nam đang kế thừa truyền thống.
Theo chiến lược của Hồ Chí Minh.
Khi giành lại độc lập.
Đó là chính sách kết bạn với bạn bè Nam Châu.
Jugnu đã có nhiều năm nghiên cứu.
Về lịch sử Việt Nam nhận định.
Hội nhập đã mang đến cho Việt Nam.
Cơ hội phát triển kinh tế.
Đời sống nhân dân được cải thiện.
Việt Nam trở thành điểm đến an toàn và tin cậy.
Hà Nội vẫn giữ được tâm hồn của mình.
Giữ lại được những giá trị lịch sử.
Của Hà Nội và di sản của Pháp.
Làm cho những giá trị đó ngày càng phát triển lên.
Cá nhân tôi đã được hưởng lợi rất nhiều.
Từ quá trình mở cửa của Việt Nam.
Có rất nhiều dự án hợp tác đào tạo.
Giữa các trường đại học trên nhiều lĩnh vực.
Thực sự là niềm hạnh phúc rất lớn lao.
Khi mà tôi với tư cách là người Pháp.
Có thể trao đổi với các đồng nghiệp.
Học hỏi lẫn nhau, tôi thấy rất đáng quý.
Giữ vững nền độc lập tự do.
Nắm bắt đúng cơ hội, dự báo đúng xu thế phát triển.
Điều chỉnh đường lối chính sách phù hợp.
Phát huy sức mạnh toàn dân tộc.
Điều đó có ý nghĩa quyết định.
Với vận mệnh của đất nước.
Thông điệp từ cuộc cách mạng vĩ đại.
Cách đây 74 năm, cho đến nay.
Vẫn mang tính thời sự và có ý nghĩa thiết thực.
Với đất nước ta trên con đường phát triển.
Trong không khí chào mừng ngày Quốc khánh.
Mùng 2 tháng 9, nhân dân các dân tộc.
Tỉnh Lai Châu nô nức về trung tâm các huyện.
Để vui Tết độc lập.
Năm nay các huyện như Than Uyên, Phong Thổ.
Nậm Nhùn, Tân Uyên đều tổ chức.
Ngày hội văn hóa thể thao các dân tộc.
Rất phong phú và đa dạng.
Thu hút đông đảo người dân du khách.
Cần sa đến tham gia trảy hội.
Tại huyện Than Uyên.
Ngày hội văn hóa và thể thao các dân tộc.
Lần thứ 8 diễn ra các hoạt động đặc sắc.
Như triển lãm văn hóa.
Chợ vùng cao, thi đấu các môn thể thao.
Dân tộc, trình diễn trang phục.
Tổ chức các trò chơi dân gian, thi ẩm thực.
Lễ hội đường phố, đua thuyền, đua én.
Tạo ra không gian văn hóa bổ ích.
Cho người dân và du khách thập phương.
Bà con các dân tộc trên địa bàn huyện Than Uyên.
và vùng lân cận ở các bản vùng sâu.
vùng xa, trên dẻo núi cao nô nức.
Rủ nhau về trung tâm huyện đón Tết độc lập.
Từ người già đến trẻ nhỏ.
và khách thập phương ai cũng diện.
Những bộ quần áo đẹp nhất cùng hòa vào dòng người.
Năm nay ban tổ chức cũng đã quyết định.
Đưa thêm một số cái hoạt động mới.
Lễ hội đường phố.
Chợ vùng cao, giải đua thuyền.
Đuôi én, đặc biệt là chúng tôi tạo điều kiện.
Cho các câu lạc bộ dân gian.
Văn hóa dân tộc Thái cũng là câu lạc bộ văn hóa.
Dân gian dân tộc Mông tổ chức các hoạt động.
Giao lưu qua đây thì là.
Tạo cái sân chơi bổ ích cho bà con.
Và nâng cao cái nhận thức cũng như là.
Cái ý thức giữ gìn bảo tồn.
Cái nét văn hóa truyền thống của đồng bào.
Các dân tộc Tây Bắc.
Ngày hội văn hóa cũng là dịp để.
Các đôi trai gái gặp gỡ, hò hẹn.
Bén duyên chồng vợ, người thân họ hàng.
Ở xa được tụ họp chuyện trò, hỏi thăm.
Nhau, du khách xa gần ai cũng.
Cố gắng tìm cho mình những món quà lưu niệm như.
Quần áo, đồ trang sức hay.
Sản vật của núi rừng.
Mình là người dân tộc Mông, mỗi khi.
Huyện tổ chức ngày hội văn hóa.
Năm nào mình cũng xuống để tham dự.
Mình rất là vui khi được xuống dự.
Vì được giao lưu với rất nhiều người.
Có nhiều hoạt động vui, được gặp gỡ.
Mọi người trong ngày Tết độc lập.
Bản thân mình cũng là một trong những người.
Đang hướng tới cái việc bảo tồn.
Văn hóa văn nghệ dân gian dân tộc Thái.
Của tỉnh Điện Biên. Là mình rất là.
Tâm. Đấy là không khí ngày hội.
Ở nơi đây rất là.
Sôi nổi, rất là ấm cúng.
Và bà con ở nơi đây.
Cũng như là những nơi khác về đây.
Rất là thân thiện và tìm được.
Một cái điểm tương đồng.
Đó là trở về với nguồn cội.
Đặc biệt là về văn hóa.
Dân tộc Thái, dân tộc Mông và nhiều dân tộc khác.
Các hoạt động văn nghệ thể thao diễn ra trong ngày hội.
Đã góp phần giữ gìn, phát huy.
Và tôn vinh các giá trị văn hóa tiêu biểu của đồng bào.
Các dân tộc, đồng thời giúp tăng cường.
Sự hiểu biết, khích lệ tình đoàn kết.
Giao lưu văn hóa giữa các cộng đồng dân tộc.
Qua đó cổ vũ tinh thần thi đua.
Lao động sản xuất, tạo niềm tin của đồng bào.
với sự lãnh đạo của Đảng và Nhà nước.
Thưa quý vị, dù đã đi vào hoạt động.
Được hơn 3 năm nay, thế nhưng công tác.
Giảng dạy và học tập tại trường tiểu học.
Và trung học cơ sở căn cứ Cam Ranh.
Gặp không ít khó khăn vì thiếu thốn.
Về trang thiết bị. Trước thực tế đó.
Trường được chọn để.
Triển khai chương trình tiếp bước học sinh.
Có hoàn cảnh khó khăn tới trường tại Khánh Hòa.
Chương trình ý nghĩa do nhà xuất bản Giáo dục.
Việt Nam thực hiện đã mang tới niềm vui.
Phấn khởi, tạo động lực cho giáo viên.
Và học sinh nhà trường phấn đấu.
Trong năm học mới 2019 2020.
Nằm trong căn cứ quân sự Cam Ranh.
Ngôi trường có cùng tên gọi đang là nơi.
Chắp cánh ước mơ cho con em các cán bộ.
Chiến sĩ hải quân đang làm nhiệm vụ.
Tại các vùng biển đảo của Tổ quốc.
Với sự quan tâm chăm lo cho hậu phương của chiến.
Cơ sở hạ tầng nhà trường đã được.
Đầu tư xây dựng khang trang. Từ năm

Thực hiện đào tạo cấp tiểu học cho.
Học sinh của năm khối lớp.
Do số lượng học sinh ít nên.
Trang bị đầu tư phục vụ công tác giảng dạy.
Và học tập vì thế cũng bị hạn chế.
Trường của chúng tôi thì.
Gặp rất nhiều khó khăn.
Thứ nhất là mới, thứ hai.
Nữa là cái cơ sở.
Vật chất ban đầu rất là khó khăn.
Thiếu thốn cho nên là.
Cũng được rất nhiều.
Các cơ quan đoàn thể.
Đặc biệt là các cấp lãnh đạo.
Rồi các nhà doanh nhân.
Các công ty tài trợ.
Để duy trì cho các cháu.
Học tập cho đến tận bây giờ.
Trong số gần 600 bộ sách giáo khoa.
Một bộ máy tính của chương trình.
Tiếp bước học sinh có hoàn cảnh khó khăn.
Tới trường đã trao tận tay.
Em học sinh của trường tiểu học.
Và trung học cơ sở căn cứ Cam Ranh.
Sách vở cùng nhiều trang thiết bị học tập khác.
Và trao nhiều suất học bổng cho.
Học sinh giỏi, chăm ngoan, là con cán bộ.
Chiến sĩ đang công tác tại huyện đảo Trường Sa.
Và căn cứ Cam Ranh.
Đặc biệt là.
năm học hai nghìn hai mươi một
Sẽ bước vào các chương trình.
Sách giáo khoa mới. Do vậy.
Đây cũng là một cái bước ban đầu.
Nền tảng để tiếp tục.
Cán bộ công nhân viên trong nhà xuất bản.
Giáo dục Việt Nam cũng như là.
Các doanh nghiệp và các tổ chức cá nhân khác.
Đồng hành cùng chúng tôi.
Để chung tay giúp sức.
Cho các cháu học sinh.
Để có một cái điều kiện.
Học tập tốt nhất.
Năm học mới đã đến.
Cũng là lúc trường tiểu học và trung học cơ sở.
Căn cứ Cam Ranh đón nhận được.
Nhiều nguồn lực hỗ trợ thiết thực nhất.
Góp phần nâng cao hơn nữa chất lượng giáo dục.
Và đào tạo, đồng thời tạo sự cổ vũ.
Động viên cán bộ chiến sĩ hải quân.
Yên tâm công tác, giữ vững chủ quyền biển đảo.
Thiêng liêng của Tổ quốc.
Huyện Krongpa, tỉnh Gia Lai.
Có 10 trên 14 xã thị trấn.
Đặc biệt khó khăn.
Người dân tộc thiểu số chiếm trên bảy mươi.
Dân số. Hiện điện lực Krongpa.
Có gần 19.500 khách hàng.
Nhằm nâng cao độ tin cậy cung cấp điện.
Phục vụ khách hàng. Vừa qua, điện lực Krongpa.
Đã đưa vào sử dụng dự án cải tạo.
Đường dây 22 kV.
Trong sự hân hoan của người dân vùng khó.
Xác định những khu vực đông dân cư.
Như thị trấn Phú Túc, xã Phú Cần.
Và Ia Rmok có khả năng tiêu thụ điện cao.
Việc tổ chức thi công cải tạo.
Lưới điện khó khăn, phụ thuộc vào lịch cắt điện.
Do đó, việc áp dụng các giải pháp.
Nâng cao hiệu quả công việc thi công.
Cải tạo đường dây 22 kV.
Là yêu cầu cấp thiết và là điểm mấu chốt.
Để đẩy nhanh tiến độ. Dự án cải tạo lưới điện cái VK 3.1 của Gia Lai trên địa bàn tỉnh Gia Lai đi gồm 5 gói thầu, trong đó đi qua huyện Krông Pa của chúng ta là 64 km đường.
Mục tiêu đầu tư của dự án là đáp ứng nhu cầu phát triển của phụ tải, giảm tổn thất và nâng cao chất lượng điện năng.
Thực tế, hiện trạng lưới điện khá cũ.
Nên việc tổ chức thi công cải tạo.
Đặc biệt là thu hồi dây dẫn cũ.
Và thay dây dẫn mới là công việc rất khó khăn.
Gây ảnh hưởng đến hoạt động sản xuất kinh doanh.
Của các công ty điện lực.
Vì vậy, khi dự án được hoàn thành.
Đã đáp ứng nhu cầu phát triển phụ tải.
Giảm tổn thất và nâng cao chất lượng điện năng.
Từng bước hoàn thiện cấu trúc lưới điện.
Phân phối tỉnh Gia Lai.
Đáp ứng đủ các tiêu chuẩn kỹ thuật an toàn vận hành.
Đại diện chủ đầu tư.
Ban quản lý dự án lưới điện miền Trung.
Đơn vị tư vấn thiết kế.
Đơn vị thi công tổ chức.
Bàn giao công trình cải tạo.
Nâng cấp lưới điện khu vực huyện Krông Pa.
Thuộc dự án vốn vay KfW 3.
Công trình sau khi được đầu tư cải tạo.
Sẽ đáp ứng nhu cầu phát triển phụ tải.
Giảm tổn thất.
Và nâng cao độ tin cậy cung cấp điện.
Nâng cao chất lượng điện.
Phục vụ cho nhu cầu phát triển kinh tế.
Và nhu cầu sử dụng điện ngày một nâng cao.
Của bà con khu vực huyện Krông Bang.
Sự quan tâm của ngành điện.
Quan tâm vào đầu tư sửa chữa nâng cấp lưới điện.
Bà con nhân dân trong thôn buôn.
Cũng rất nhiệt tình ủng hộ.
Nhưng bà con cũng mong sao.
Sau khi dự án hoàn thành.
Thì nguồn điện phục vụ.
Bà con sẽ ổn định hơn.
Dự án cải tạo đường dây 22 kV.
Không chỉ nâng cao chất lượng điện.
Độ tin cậy điện, cung cấp điện.
Mà còn tạo tiền đề để từng bước phát triển lưới điện.
Phân phối thông minh.
Tại khu vực đông dân cư trong tỉnh Gia Lai.
Góp phần xây dựng kinh tế xã hội.
Khu vực miền núi ngày càng phát triển.
Tiếp nối thành công của ngày hội vinh danh.
Tài xế lần thứ nhất.
Được tổ chức vào tháng 5 vừa qua.
Tài xế công nghệ khu vực phía Bắc.
Tiếp tục được vinh danh lần thứ hai.
Ngày hội vinh danh.
Được hưởng ứng với sự tham gia nhiệt tình.
Của 200 tài xế xuất sắc.
Ở cả hai dịch vụ Bibai và Bika.
Dựa trên tiêu chí là điểm trung bình của thu nhập.
Tỷ lệ nhận cuốc, tỷ lệ hủy cuốc.
Nhận xét của khách hàng và một số tiêu chí khác.
Trong đó 16 tài xế xuất sắc nhất.
Với số điểm cao nhất được vinh danh.
Và trao giải.
Với chiến lược lấy tài xế làm gốc.
Bì đã, đang và sẽ tiếp tục hướng tới mô hình kinh doanh.
Mà bản thân người tài xế phải ổn định.
Về cuộc sống.
Từ đó sẽ có một lực lượng tài xế ổn định.
Gắn bó đồng hành cùng Bi.
Trong việc mở rộng thị trường.
Và cung cấp dịch vụ tốt hơn cho khách hàng.
Nhân kỷ niệm 74 năm Cách mạng tháng 8.
Và Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Mới đây, Tổng lãnh sự quán Việt Nam.
Tại thành phố Ekaterinburg.
Thuộc tỉnh Sverdlovsk, miền trung nước Nga.
Phối hợp với Hội người Việt Nam.
Tại tỉnh Sverdlovsk và chính quyền tỉnh.
Đã tổ chức Ngày Văn hóa ẩm thực Việt Nam.
Tại thành phố Ekaterinburg.
Ngày văn hóa ẩm thực Việt Nam.
Lần đầu tiên được tổ chức đã mang tới.
Các món ăn ẩm thực của người Việt.
Các tiết mục văn nghệ, văn hóa, triển lãm ảnh đặc sắc.
Nhằm quảng bá về đất nước và con người Việt Nam.
Tới bạn bè Nga và quốc tế.
Tạo ấn tượng tốt đẹp về cộng đồng người Việt Nam.
Đang sinh sống và làm ăn tại khu vực.
Khu vực của người Việt Nam gồm 5 lán trại.
Tại ngày văn hóa ẩm thực.
Gồm gần chục doanh nghiệp tham gia.
Trong đó có một hãng sản xuất cà phê hữu cơ.
Đến từ trong nước và các doanh nghiệp.
Của người Việt tại địa phương.
Như nhà hàng bếp Hà Nội, cà phê Duet.
Tre Vàng, Sài Gòn.
Các món ăn nổi tiếng của người Việt được phục vụ miễn phí.
Như bún chả, nem, phở, nem cuốn.
Trà, cà phê cộng với các tiết mục văn nghệ.
Dân gian như múa lân, múa sạp.
Những làn điệu dân ca được trình diễn tại đây.
Đã thu hút và giữ chân hàng nghìn lượt khách.
Là những bạn bè Nga và quốc tế.
Thưa quý vị, vào ngày 5 tháng 9 tới đây.
Đội tuyển Việt Nam sẽ chính thức.
Bước vào cuộc đua tại vòng loại thứ hai.
World Cup 2022 khu vực châu Á.
Với đội chủ nhà Thái Lan.
Trong khuôn khổ bảng G.
Đây là một trận đấu mà kết quả rất khó dự đoán trước.
Để hoàn thành mục tiêu giành chọn 3 điểm.
Trên sân khách cho tới thời điểm hiện tại.
Huấn luyện viên Park Hang Seo đã có đầy đủ.
Lực lượng cho trận đấu quan trọng này.
Để chuẩn bị cho trận đấu đầu tiên.
tại vòng loại world cup hai nghìn hai mươi hai
2022 gặp đội tuyển Thái Lan.
Huấn luyện viên Park Hang-seo đã chốt.
Danh sách 24 cầu thủ.
Tuy nhiên, một vài cầu thủ trụ cột.
Mà huấn luyện viên Park thường sử dụng.
Tại các giải đấu gần đây.
Chưa có được thể trạng tốt nhất.
Do lịch thi đấu dày đặc tại giải vô địch quốc gia.
Bên cạnh đó, trong đợt tập trung này.
Chuyên gia người Hàn Quốc cũng có sự góp mặt.
Của năm gương mặt mới như Lâm Anh Quang.
Nguyễn Hữu Tuấn, Thành Thịnh, Hoàng Đức.
Và đặc biệt là sự góp mặt của Hà Minh Tuấn.
Chân sút đang có phong độ tốt.
Tại giải vô địch quốc gia.
Sẽ là sự bổ sung chất lượng trên hàng tấn công.
Em nghĩ là những gương mặt.
Đã được huấn luyện viên.
Triệu tập lần này thì.
Ngoài em và Duy Mạnh và Bùi Tiến Dũng.
Đã chơi với nhau rất nhiều.
Thì những đàn anh như là.
Anh Lâm Anh Quang hay là Hữu Tuấn.
Đều là những cầu thủ đang có phong độ cao.
Và em nghĩ là chắc chắn họ cũng đang.
Rất là khát khao để cống hiến cho đội tuyển.
Trận đấu đầu tiên thì lúc nào cũng là trận đấu quan trọng nhất.
Và tất nhiên là chúng em.
Muốn giành chiến thắng.
Với tương quan lực lượng cân bằng.
Giữa năm đội tại bảng G.
Về mặt chuyên môn, cơ hội vẫn đang chia đều.
Cho tất cả, điều cốt lõi là.
Huấn luyện viên Park Hang Seo và các cầu thủ.
Phải có sự chuẩn bị thật tốt.
Tập trung tối đa trong công việc.
Và nỗ lực phát huy cao nhất thế mạnh của mình.
Nhằm đạt kết quả như mong muốn.
Trong từng trận đấu cụ thể.
Chúng ta biết rằng đội tuyển quốc gia Thái Lan.
Có 3 cầu thủ đang chơi ở J-League của Nhật Bản.
Về thi đấu, chúng tôi đã xem rất nhiều.
Băng hình về các cầu thủ này.
Và có thể nói tuyển Việt Nam cần phải cảnh giác với họ.
Với chúng tôi, giải đấu nào.
Cũng rất quan trọng.
Người dân Việt Nam rất chờ đợi trận đấu gặp Thái Lan.
Cầu thủ Thái Lan luôn là đối thủ của chúng ta.
Chúng tôi và ban huấn luyện.
Cầu thủ luôn hiểu rõ sự chờ đợi này.
Tôi không thể nói được kết quả trận đấu tới.
Nhưng sẽ cố gắng để có được kết quả tốt nhất.
Kỳ vọng càng cao thì khó khăn và áp lực càng lớn.
Hy vọng đội tuyển Việt Nam sẽ tận dụng tốt.
Các cơ hội trong từng trận đấu.
Để đạt kết quả như mong muốn.
và lọt vào vòng loại thứ ba của khu vực châu Á.
Qua đó giành vé trực tiếp tham dự.
Vòng chung kết.
ASEAN Cup 2023 tại Trung Quốc.
Mà trước mắt là trận đấu quan trọng.
Mở màn vào ngày 5 tháng 9.
Với đội tuyển Thái Lan.
Trong phần tin quốc tế.
Italy gấp rút thương lượng thành phần nội các mới.
Độc đáo lễ hội ném cầu lửa tại El Salvador.
Thủ tướng được chỉ định của Italia Giuseppe Conte dự kiến sẽ sớm đệ trình danh sách nội các liên minh mới lên Tổng thống Sergio Mattarella, muộn nhất là vào ngày 4 tháng 9 tới đây.
Động thái diễn ra trong bối cảnh ông Conte và nội các mới sẽ tuyên thệ nhậm chức vào ngày 5 tháng 9 trước khi đối mặt với một cuộc bỏ phiếu tín nhiệm tại Quốc hội sau đó một ngày.
Theo truyền thông sở tại.
Tiến trình thương lượng về thành phần nội các.
Cũng như chương trình hành động của chính phủ liên minh mới.
Giữa Đảng Dân Túy Phong trào 5 sao.
Và Đảng Dân Chủ Trung tả.
Cần phải được hoàn tất vào ngày 3 tháng 9.
Hoặc muộn nhất là vào ngày 4 tháng 9.
Danh sách nội các mới tiếp đó sẽ được trình lên.
Để Tổng thống Mattarella phê chuẩn.
Theo Thủ tướng được chỉ định Conte.
Bầu không khí làm việc giữa các chính đảng hiện đang rất tốt.
Tuy nhiên, ông Conte nhấn mạnh.
Đang tập trung vào các chính sách của chính phủ mới.
Hơn là các vị trí trong nội các.
Ông Conte cũng bác bỏ thông tin cho rằng.
Ông là người của Đảng Phong trào năm sao.
Đồng thời cho hay ông là một nhân vật trung lập.
Cuối tháng trước, Đảng Phong trào 5 sao.
Và Đảng Dân Chủ Trung tả đã đạt được thỏa thuận.
Thành lập một chính phủ liên minh mới.
Giúp Italia tránh được một cuộc bầu cử trước thời hạn.
Cũng như phần nào đặt dấu chấm hết.
Cho cuộc khủng hoảng chính trị thời gian qua.
Ở đất nước hình chiếc ủng.
Ngày 2 tháng 9, tại căn cứ Hải quân.
Sattahip, Thái Lan đã diễn ra lễ khai mạc.
Cuộc tập trận trên biển Trung.
Đầu tiên giữa Mỹ và Hiệp hội các quốc gia.
Đông Nam Á ASEAN.
Cuộc tập trận hàng hải ASEAN Mỹ do Mỹ và Thái Lan.
Đồng chủ trì, diễn ra trong 5 ngày.
Bắt đầu từ mùng 2 tháng 9.
Tại khu vực biển Vịnh Thái Lan.
Và ngoài khơi mũi Cà Mau, Việt Nam.
Với mục đích phát triển năng lực nhận thức.
Các vấn đề hàng hải, chia sẻ thông tin.
Và ngăn chặn trên biển.
Tất cả các nước thành viên ASEAN, trong đó có Việt Nam.
Đều cử lực lượng tham gia diễn tập.
Cuộc tập trận có sự tham gia của 8 tàu chiến.
Và 4 máy bay chiến đấu.
Từ 7 quốc gia, 1.250 quân nhân của Mỹ.
Và 10 nước ASEAN.
Theo chương trình, các lực lượng hỗn hợp.
Của ASEAN và Mỹ sẽ phải thực hiện.
Các hoạt động trên biển và trên không.
Trong khuôn khổ cuộc tập trận.
Tình huống mô phỏng qua trao đổi thông tin.
Các lực lượng phát hiện ba tàu đáng ngờ.
Có hành vi vi phạm pháp luật trên biển.
Tại vùng biển Đông Nam Á.
Lực lượng hỗn hợp sẽ tiến hành truy tìm.
Và bắt giữ các nghi phạm trên tàu.
Các quan chức hải quân kỳ vọng.
Cuộc tập trận sẽ giúp tăng cường hợp tác.
Hàng hải giữa Mỹ và ASEAN.
Trong đó có trao đổi thông tin nhằm giúp.
Bảo vệ khu vực Đông Nam Á tránh khỏi.
Các mối đe dọa trên biển.
Cuộc tập trận chung lần đầu tiên.
Giữa Mỹ và ASEAN sẽ diễn ra trong vòng 5 ngày.
Và Mỹ đã điều tàu USS Montgomery.
Tới tham gia tập trận cùng 7 tàu chiến.
Của các nước ASEAN.
Điều này cho thấy sự quan tâm của Mỹ.
Đối với khu vực ASEAN cũng như chiến lược.
Bảo đảm an ninh, an toàn và tự do hàng hải.
Tại khu vực này.
Tuấn Anh, phóng viên truyền hình nhân dân.
Đưa tin tại cảng Sattahip của Thái Lan.
Đến hẹn lại lên, cứ vào dịp cuối tháng 8.
Cư dân thị trấn Nejapa.
Ở quốc gia vùng Trung Mỹ El Salvador.
Lại háo hức tổ chức lễ hội.
Ném cầu lửa vào nhau.
Chứa đựng nhiều câu chuyện ý nghĩa ẩn sâu.
Theo lời kể của cư dân địa phương.
Có hai cách để lý giải về ý nghĩa của lễ hội độc đáo này.
Đó là truyền thuyết và sự kiện lịch sử.
Truyền thuyết kể lại rằng.
Sự kiện tái hiện cuộc chiến giữa vị thánh đỡ đầu.
Của dân làng và quỷ dữ.
Dòng nham thạch chảy từ miệng núi lửa.
Thực chất là những quả cầu lửa mà vị thánh đỡ đầu.
Của dân làng dùng để chiến đấu với thế lực đen tối.
Do đó lễ hội có ý nghĩa.
Tưởng nhớ tới thị trấn cổ.
Bị tàn phá trong trận chiến năm xưa.
Tôi tham gia sự kiện vì muốn bảo tồn.
Những giá trị truyền thống tổ tiên để lại.
Đó là điều thiêng liêng và ý nghĩa.
Em tham gia sự kiện này đã được 7 mùa rồi.
Vì em cảm nhận được ý nghĩa thiêng liêng.
Của việc giữ gìn những giá trị truyền thống.
Không chỉ có ý nghĩa về giáo dục truyền thống.
Lễ hội còn khiến cho những người dân nơi đây.
Khắc sâu thêm quá khứ lịch sử vùng đất này.
Mỗi khi nhớ tới sự kiện phun trào núi lửa.
Cách đây gần 400 năm đã khiến toàn bộ dân làng.
Phải sơ tán.
Những thông tin quốc tế vừa rồi đã kết thúc.
Chương trình thời sự của truyền hình nhân dân.